Thưa quý vị và các bạn, trong buổi tiếp Bộ trưởng Văn phòng Tổng thống Ba Lan ngày hôm qua, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh đánh giá quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác nhiều mặt giữa Việt Nam và Ba Lan đã có những bước phát triển tích cực trên nhiều lĩnh vực như chính trị ngoại giao, thương mại đầu tư, hợp tác phát triển, khoa học công nghệ, giáo dục đào tạo, quốc phòng an ninh.
Bộ trưởng Krzysztof Szczerski khẳng định Ba Lan đánh giá cao vai trò và vị thế của Việt Nam tại khu vực Đông Nam Á, mong muốn tăng.
Hơn nữa quan hệ hợp tác nhiều mặt với Việt Nam, ủng hộ Việt Nam tăng cường quan hệ với EU.
Bộ trưởng Krzysztof Szczerski cho biết phía Ba Lan sẽ thúc đẩy EU sớm ký Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA và cho rằng.
Việc triển khai hiệp định này trong thời gian tới sẽ góp phần đẩy mạnh quan hệ hợp tác nhiều mặt giữa hai nước.
Hai bên nhất trí tăng cường phối hợp và ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn khu vực và quốc tế, nhất là tại Liên Hợp Quốc, UNESCO, Hội đồng Nhân quyền, ASEM và trong khuôn khổ hợp tác ASEAN-EU.
Chiều qua, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã tiếp đoàn đại biểu tham dự lễ tôn vinh sản phẩm chất lượng cho vụ mùa bội thu, doanh nghiệp phát triển đồng hành cùng phong trào xây dựng nông thôn mới.
Phát biểu tại buổi tiếp, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cho biết.
Nông nghiệp, nông dân và nông thôn là vấn đề chiến lược trong chính sách phát triển của Đảng, Nhà nước.
Quốc hội có nghị quyết về Tam Nông và chính phủ cũng đã triển khai kế hoạch phát triển Tam Nông bằng các chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới và giảm nghèo bền vững.
Phó Thủ tướng nhấn mạnh, chúng ta đang thực hiện tái cơ cấu sản xuất nông nghiệp, nâng cao giá trị sản phẩm dựa trên hai yếu tố là tổ chức lại sản xuất và tăng cường ứng dụng khoa học kỹ thuật.
Do vậy, sản xuất nông nghiệp không chỉ phát triển số lượng mà phải nâng cao chất lượng sản phẩm.
Để thực hiện được, Phó Thủ tướng cho rằng vai trò của doanh nghiệp trong việc dẫn dắt nông dân tổ chức lại sản xuất thông qua các hợp tác xã kiểu mới, các nông trại, gia trại có áp dụng công nghệ cao.
Phó Thủ tướng mong muốn Tổng hội tiếp tục củng cố bộ máy, phát triển hội viên, tham gia mạnh mẽ vào quá trình sản xuất nông nghiệp, xây dựng nông thôn mới, phát triển hợp tác quốc tế.
Mong các nhà nông sáng tạo sớm phát triển trở thành các doanh nghiệp mạnh.
Đồng chí Mai Tiến Dũng, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ, Tổ trưởng Tổ công tác của Thủ tướng Chính phủ vừa công tác làm việc với tỉnh Hà Tĩnh để kiểm tra việc thực hiện nhiệm vụ, kết luận chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Trong đó bao gồm các giải pháp khắc phục sự cố môi trường biển, xử lý số hải sản tồn kho, tình hình giải ngân số tiền đền bù hỗ trợ người dân bị ảnh hưởng sự cố môi trường biển, tình hình khắc phục mưa lũ cùng các nhiệm vụ liên quan khác.
Tại buổi làm việc, đồng chí Mai Tiến Dũng cho rằng, thời gian qua, Hà Tĩnh là một trong những địa phương thực hiện tốt các nhiệm vụ được Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ giao.
Hà Tĩnh đã tích cực triển khai đồng bộ các biện pháp hỗ trợ, khôi phục sản xuất, đảm bảo an ninh trật tự sau sự cố môi trường biển, nhất là việc giải ngân kịp thời số tiền đền bù, hỗ trợ để người dân ổn định đời sống.
Đến thời điểm hiện nay, Hà Tĩnh đã tổ chức tiêu hủy 295 tấn hải sản không đảm bảo an toàn, đúng quy trình.
Đối với 1.140 tấn hải sản đông lạnh còn lại, đề nghị tỉnh thành lập hội đồng, kiểm kê, phân loại và tổ chức tiêu thụ ngay.
Riêng 150 tấn sứa và 339 tấn hải sản khô, tổ công tác sẽ báo cáo Thủ tướng Chính phủ xem xét, giải quyết.
Đến nay, Hà Tĩnh đã hoàn thành việc hỗ trợ 6.240 tấn gạo cho trên 19.200 hộ, trên 67.980 số khẩu, hỗ trợ trên 23 tỷ đồng cho 5.012 chủ tàu, thuyền, hỗ trợ 120 triệu đồng cho 25 cửa hàng kinh doanh hải sản an toàn.
Thưa quý vị và các bạn, nước lũ trên các sông Trà Khúc, sông Vệ, Trà Câu ở tỉnh Quảng Ngãi tiếp tục dâng cao do nước từ thượng nguồn liên tục đổ về kèm theo nhiều cây gỗ.
Nhiều người dân ở Quảng Ngãi ra sông liều lĩnh vớt cây gỗ, bất chấp nước lũ chảy xiết. Nguy cơ xảy ra tai nạn đuối nước là khó tránh khỏi nếu tình trạng này không bị ngăn chặn.
Dọc ven sông Trà Khúc, sông Vệ, nhiều người dân dùng sào tre dài đứng sát bờ sông để kéo những thân cây mục, khối gỗ lớn trôi trên sông vào bờ.
Mặc dù nước ở các khu vực này chảy xiết, tràn bờ nguy hiểm, nhưng nhiều người vẫn thản nhiên vớt củi.
Việc vớt củi giữa dòng nước lũ là rất nguy hiểm, thực tế cũng đã có trường hợp gặp tai nạn thương tâm.
Trước tình trạng này, chính quyền địa phương đã cử lực lượng công an ra ngăn chặn, đồng thời tuyên truyền, cảnh báo tránh những hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra trong mùa mưa lũ.
Tuy nhiên, vẫn không ngăn chặn được, nhiều người vẫn bất chấp nguy hiểm ra sông vớt củi, gỗ.
Trước tình hình mưa lũ ở miền Trung có nhiều diễn biến phức tạp gây ngập lụt trên diện rộng.
Đoàn công tác thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn vừa đến kiểm tra vùng ngập lụt sung yếu các xã Bãi Ngang tại huyện Quảng Điền và các hồ chứa nước.
Công trình thủy điện, thăm hỏi người dân vùng lũ và chỉ đạo phương án ứng phó lũ lụt trên địa bàn Thừa Thiên Huế.
Tại huyện Quảng Điền, địa phương chịu ngập lụt nặng nhất trên địa bàn Thừa Thiên Huế.
Đoàn công tác đến kiểm tra tình hình ngập lụt tại các khu vực, kiểm tra một số điểm sung yếu ở đê sông Diên Hồng và thăm tặng quà cho một số hộ dân bị cô lập ở xã Quảng Phước.
Theo Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, hàng năm đến thời điểm này đã chuẩn bị vào mùa khô.
Nhưng năm nay, khu vực miền Trung từ Thừa Thiên Huế đến Ninh Thuận xuất hiện mưa lớn kéo dài, khiến lũ lên nhanh.
Thời gian kéo dài, cường suất lũ tăng, trước mắt cần phải an toàn cho người dân, an toàn cho công trình, nhất là các hồ chứa, thủy điện.
Trước tình hình mưa lũ trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế đang còn diễn biến hết sức phức tạp, nên công tác kiểm tra, điều tiết xả lũ ở các công trình thủy điện và hồ đập trên địa bàn đang được giám sát một cách chặt chẽ.
Cùng ngày, đoàn công tác đã kiểm tra tình hình sạt lở ở tuyến sông Bồ, thị xã Hương Trà và kiểm tra công tác điều tiết lũ ở thủy điện Hương Điền.
Tại Tuyên Quang, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Tuyên Quang phối hợp vừa tổ chức hội thảo quản lý tổng hợp tài nguyên nước lưu vực sông Lô Găm.
Tại hội thảo, các đại biểu đã được nghe báo cáo tổng quan tình hình phát triển kinh tế xã hội tại lưu vực sông Lô, sông Gâm, báo cáo về đa dạng sinh học, thực trạng, thách thức quản lý và bảo tồn tài nguyên thủy sản tại lưu vực sông Lô, sông Gâm, quản lý tài nguyên nước trên lưu vực sông Gâm.
Nhiều đại biểu cũng đã đưa ra những giải pháp nhằm quản lý tài nguyên nước, bảo tồn tài nguyên thủy sản tại lưu vực sông Lô, sông Gâm hiệu quả hơn, trong đó nhấn mạnh việc tiếp tục xây dựng các công trình thủy lợi.
Tài nguyên thủy sản trên lưu vực sông Lô, sông Gâm khá phong phú với 160 loài và phân loài, nằm trong 85 giống, 26 họ và 11 bộ.
Qua điều tra khảo sát, trong những năm qua, nguồn lợi thủy sản lưu vực sông Lô, sông Gâm giảm sút rõ rệt, nhiều loài cá giảm mạnh về số lượng, trong đó có những loài trong danh mục các loài hiện nằm trong sách đỏ Việt Nam.
Thưa quý vị và các bạn, tính đến hết tháng 9 năm 2016, tổng số doanh nghiệp FDI tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp là hơn 15.000 doanh nghiệp với gần 3 triệu 700 nghìn người.
Trong quá trình triển khai, không ít các doanh nghiệp FDI gặp khó khăn, vướng mắc trong việc thực hiện luật bảo hiểm xã hội năm 2013.
Tại hội nghị, nhiều vướng mắc đã được các doanh nghiệp nêu ra như việc chi trả ốm đau thai sản còn chậm trễ, nhiều thủ tục hành chính còn rườm rà, khiến doanh nghiệp phải đi lại nhiều, gây mất thời gian và chi phí.
Việc tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc đối với lao động làm việc theo hợp đồng từ 1 đến 3 tháng còn gặp nhiều khó khăn trong việc quản lý sổ bảo hiểm xã hội.
Tỷ lệ đóng bảo hiểm xã hội của doanh nghiệp tại Việt Nam đang cao hơn các nước khác.
Những quy định về việc bàn giao sổ bảo hiểm xã hội cho người lao động còn rườm rà gây mất nhiều thời gian cho doanh nghiệp.
Để giải quyết những vướng mắc này, Bảo hiểm xã hội Việt Nam cho biết trong thời gian tới sẽ đưa ra những giải pháp như tiếp tục rà soát, đơn giản hóa các thủ tục hành chính, triển khai hệ thống theo dõi trực tuyến công tác tiếp nhận hồ sơ và trả kết quả giải quyết thủ tục hành chính, đồng thời ban hành quy định nghiệp vụ về giao dịch điện tử của tất cả lĩnh vực thu, sổ thẻ, giải quyết và chi trả các chế độ bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm tự nguyện.

Thượng tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã có thư khen Tổng cục Cảnh sát, Công an các tỉnh Kon Tum, Gia Lai về việc bắt giữ đối tượng cầm đầu băng nhóm chuyên đòi nợ thuê, bảo kê các bãi cát khu vực thành phố Kon Tum, tỉnh Kon Tum, đồng thời trích từ quỹ khen thưởng Trung ương thưởng cho 9 tập thể, mỗi tập thể 10 triệu đồng.
Ủy ban nhân dân tỉnh Con Tum đã trích 100 triệu đồng thưởng cho ban chuyên án, đồng thời tặng bằng khen cho 9 tập thể và 26 cá nhân.
Việc bắt sống được Trần Trung Hùng là đối tượng chính của chuyên án sẽ tạo điều kiện cho công tác điều tra mở rộng vụ án, tiếp tục làm rõ các hành vi phạm tội của Hùng và đồng bọn đã gây ra.
Cũng trong ngày hôm qua, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã tuyên án tử hình đối với bị cáo Doãn Trung Dũng với hai tội danh giết người và cướp đoạt tài sản.
Doãn Trung Dũng là kẻ đã gây ra vụ trọng án giết chết bốn bà cháu ở thành phố Uông Bí.
Khoảng 19 h 30 phút ngày 23 tháng 9 năm 2000.
Dũng đến nhà chị Thanh nhưng chị Thanh không có nhà.
Chỉ có bà Nguyễn Thị Hát, mẹ chị Thanh và ba cháu nhỏ ở nhà.
Dũng hỏi vay tiền nhưng bà Hát không có.
Vì trời mưa nên bà Hát bảo Dũng ở lại ăn cơm và ngủ lại.
Sau khi ăn cơm xong, cả nhà đi ngủ.
Dũng đã sát hại bà Hát và các cháu Phạm Đình Hưng, sinh năm 2007, con của chị Thanh.
Cháu Phạm Thu Hà sinh năm 2008, con của chị Thanh.
Và cháu Vũ Khánh Huyền, sinh năm 2013, cháu ruột của chị Thanh.
Chủ tọa phiên tòa, Chánh án Tòa án Hình sự, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh Phạm Ngọc Bình khẳng định.
Bản án trên là đúng người, đúng tội danh, kẻ thù ác đã phải cúi đầu nhận tội trước tòa.
Khoảng 11 h 30 phút ngày 16 tháng 12, Công an tỉnh An Giang đã kiểm tra xe ô tô khách.
Biển kiểm soát 51B 03218 do tài xế Ngô Hồng Ngọc sinh năm 1988.
Trú tại thị trấn Cái Dầu, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang điều khiển.
Phát hiện trên xe chở 13 bao tải chứa 640 kg huyết lợn đã qua xử lý nhiệt.
Bảy can nhựa loại 20 lít chứa hơn 300 kg huyết tươi, hai thùng xốp được đóng kín chứa hơn 70 kg nội tạng.
Động vật đã bốc mùi hôi thối. Tại thời điểm kiểm tra, chủ xe và tài xế không xuất trình được các giấy tờ.
Theo quy định. Đội quản lý thị trường số 3, Chi cục Quản lý thị trường tỉnh đã lập biên bản.
Hoàn tất hồ sơ bàn giao người, phương tiện và toàn bộ số hàng đến đơn vị chức năng xử lý theo quy định.
Nhằm đấu tranh hiệu quả với tội phạm ma túy, Công an tỉnh Tây Ninh, lãnh đạo Ủy ban nhân dân.
Tỉnh Tây Ninh và lãnh đạo ba tỉnh giáp ranh biên giới của Vương quốc Campuchia đã tổ chức ký kết.
Hợp tác phòng chống và kiểm soát ma túy năm 2017. Nội dung ký kết tiếp tục củng cố các hoạt động.
Hợp tác, trao đổi thông tin về tình hình tội phạm ma túy, tăng cường phối hợp điều tra, đấu tranh.
Với các đường dây mua bán trái phép chất ma túy có liên quan đến các tỉnh giáp danh.
Từ năm 2014, các cơ quan chức năng phía Campuchia phối hợp với lực lượng chức năng của tỉnh Tây.
Ninh đã bắt khởi tố 41 vụ, 77 bị can liên quan tới mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy qua.
Biên giới, tang vật thu giữ là 30,446 kg heroin và 2.653 viên ma túy tổng hợp.
Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, đẩy mạnh đổi mới căn bản và toàn diện giáo dục, đào tạo là một trong những nhiệm vụ.
Mà nghị quyết Đại hội Đảng bộ huyện Bắc Yên, tỉnh Sơn La lần thứ 15, nhiệm kỳ 2015-2020 đề ra.
Sau hơn một năm triển khai thực hiện, tuy đã được cấp ủy chính quyền huyện quan tâm, đầu tư về cơ sở vật chất.
Nhưng do đặc thù của một địa bàn miền núi nên việc giảng dạy của giáo viên tại các xã bản vùng sâu vùng xa.
Ở Bắc Yên vẫn còn nhiều khó khăn.
Việc phát huy vai trò của tri bộ đồng thời việc nâng cao tính gương mẫu của cán bộ, đảng viên trong nhà trường.
Đã góp phần tạo động lực cho các thầy cô yên tâm bám trường, bám lớp.
2 năm trước, thầy giáo Lò Văn Thơm, phó hiệu trưởng trường tiểu học xã Háng Đồng, huyện Bắc Yên, tỉnh Sơn La.
Không phải thường trực lo bữa ăn giấc ngủ cho học sinh như thế này.
Kể từ khi Tỉnh ủy Sơn La đề ra chủ trương tổ chức nấu ăn cho học sinh bán trú.
Thì công việc của thầy Thơm cũng như các thầy giáo trong trường bận rộn hơn rất nhiều. Thì các cháu ở trong bản ra thì các cháu mới ra để ở sống ở tập trung thì các thầy cô giáo cũng phải chăm lo các em từng chút một, từng ly từng tí một để sao các em những cái đầu năm thì các em là rất là về cái sống tập trung, các em chưa biết cách sinh hoạt tập thể, nên các thầy cô giáo phải chăm lo cho các em, hướng dẫn các em từng cách chỗ ăn, chỗ nghỉ và cách vệ sinh chung trong cái.
Còn đối với học sinh trung học cơ sở thì việc quản lý cũng vất vả không kém.
Đó là chưa kể những lúc các em ốm đau thì gánh nặng lên các thầy cô giáo lại nhân đôi.
Nhiều khi là các thầy các cô phải đưa các em về tận huyện để giải quyết những cái việc của các em ốm đột xuất trong đêm.
Đây cũng là một cái rất là khó khăn và các đồng chí giáo bộ giáo viên cũng thực sự là thấy nản.
Nhưng qua cái sự chỉ đạo cũng như cái tinh thần trách nhiệm.
Của nhà trường thì các đồng chí cán bộ giáo viên trong thời gian qua luôn thực hiện tốt cái nhiệm vụ này.
Khác với giáo viên dưới đồng bằng, chỉ riêng giao thông đi lại đã là một trở ngại lớn đối với các thầy cô giáo ở miền núi.
Thêm vào đó phải sống xa gia đình cả tuần, thậm chí cả tháng.
Việc ảnh hưởng tới tâm lý cũng như chất lượng giảng dạy cũng là điều dễ hiểu.
Chính vì vậy, chi bộ nhà trường xác định phải làm tốt công tác tư tưởng cho đội ngũ giáo viên.
Đặc biệt là nêu cao vai trò tiên phong gương mẫu của các giáo viên là đảng viên trong trường.
Qua những công việc, nhiệm vụ cụ thể để động viên nhau vượt qua khó khăn.
Khi nhà trường xây dựng cái kế hoạch thì luôn luôn nêu cao cái tinh thần trách nhiệm của từng đồng chí đảng viên trong chi bộ.
Để thực hiện tốt cái nhiệm vụ, cũng nêu cao cái sự chỉ đạo cũng như là lãnh đạo của chi bộ.
Nhà trường đã phân công cụ thể tới từng đồng chí cán bộ, đảng viên.
Phụ trách các mảng để nêu cao trách nhiệm của các đồng chí.
Tất cả các điểm trường ở đây thì có 6 điểm trường thì chi bộ cũng đã phân mỗi điểm trường là 1 2 giáo viên.
Cùng với các quần chúng để làm sao cho chất lượng giáo dục và quản lý các điểm trường sao cho nó tốt hơn.
Đối với khu trung tâm thì cũng là một khu đông giáo viên và đông đảng viên.
Tập trung ở đây cũng đã phân trách nhiệm cho từng giáo viên một với cương vị là viên chủ nhiệm và đảng viên nữa.
Phải nâng cao cái công việc của mình hơn so với những quần chúng.
Chi bộ nhà trường thì cũng rất là quan tâm đến toàn thể giáo viên và cũng có nhiều cái những chia sẻ và nhiều cái động lực đóng góp, động viên là các thầy cô giáo là bám trường, bám lớp.
Những nỗ lực và đề xuất của giáo viên vùng cao cũng đã được cấp ủy, chính quyền tỉnh và huyện ghi nhận.
Qua đó tích cực huy động các nguồn lực để cải thiện đời sống và cơ sở vật chất.
Giúp các thầy cô giáo nơi đây yên tâm giảng dạy hơn, gắn bó với trường lớp hơn.
Chế độ chính sách cho các giáo viên rồi người quản lý rồi người phục vụ ở các trường bán trú thì đây Hội đồng tỉnh đã rất quan tâm và đã có cái nghị quyết và có chính sách riêng.
Ngoài ra cái việc của cái chính sách của huyện thì chúng tôi cũng đang cố gắng là những cái nội dung nào, những cái cơ sở hạng mục nào còn thiếu của các trường.
Chúng tôi đang tập trung sử dụng các nguồn vốn của các chương trình dự án.
Cũng như là cái nguồn thu của huyện để chúng tôi tập trung vào hỗ trợ đảm bảo cái cơ sở vật chất tốt nhất cho các thầy, các cô ở các trường nội trú này, đảm bảo cái việc dạy học cho tốt.
Háng Đồng chỉ là một trong rất nhiều xã vùng sâu vùng xa của tỉnh Sơn La.
Thế nhưng những gì mà cấp ủy, đặc biệt là chi ủy tại các trường học đã làm được trong thời gian qua cho thấy.
Để khắc phục khó khăn, trước hết cần có sự cảm thông, thấu hiểu và sự chung tay của cả đội ngũ giáo viên, mà nòng cốt là cán bộ đảng viên.
Họ không chỉ là những người tiên phong.
Mà còn tiếp thêm nghị lực, tạo sức lan tỏa cho phong trào phấn đấu vượt khó của đồng nghiệp của mình.
Bên cạnh đó, sự quan tâm kịp thời của cả hệ thống chính trị cũng phần nào giúp cho cuộc sống của giáo viên ổn định hơn.
Đây chính là cái gốc để giáo viên vùng cao bám trường, bám lớp, góp phần cùng ngành giáo dục ở địa phương.
Thực hiện có hiệu quả nhiệm vụ mà nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh đã đề.

Nga thông báo hoàn tất chiến dịch sơ tán phiến quân ở Aleppo.
Nga và Nhật Bản thúc đẩy hợp tác kinh tế và ký kết hiệp ước hòa bình.
Thưa quý vị và các bạn, liên quan đến chiến dịch sơ tán tại thành phố Aleppo ở Syria.
Bộ Quốc phòng Nga vừa thông báo đã hoàn tất việc sơ tán các phiến quân và gia đình của họ rời khỏi thành phố Aleppo, Syri.
Chỉ còn lại những tay súng cực đoan và cố chấp ở trong thành phố này.
Trong một thông báo, Bộ Quốc phòng Nga nêu rõ hoạt động của Nga để sơ tán các phiến quân và thành viên gia đình ở khu vực miền đông Aleppo đã hoàn thành.
Tuy nhiên, các tổ chức phiến quân cực đoan và những phần tử cố chấp còn lại vẫn đang tiếp tục nổ súng vào binh sĩ Syri ở một số khu vực.
Trong khi đó, các hãng tin Nga dẫn lời Bộ Quốc phòng Nga cho biết quân đội Syria đã thiết lập sự kiểm soát đối với toàn bộ các khu vực phía đông Aleppo.
Hiện binh sĩ chính phủ Syri đang trấn áp tại những khu vực biệt lập nơi các tay súng phiến quân vẫn đang kháng cự.
Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe và Tổng thống Nga Vladimir Putin vừa kết thúc vòng hai cuộc đàm phán về kế hoạch hợp tác kinh tế.
Kết quả của cuộc đàm phán này được đánh giá là tích cực với những thỏa thuận hợp tác kinh tế cũng như bước đầu nhất trí tiến hành đàm phán về các hoạt động chung trên quần đảo tranh chấp của hai bên.
Chính phủ hai nước Nhật Bản và Nga đã nhất trí về một dự án hợp tác khai thác mỏ khí đốt tự nhiên quy mô lớn ở bán đảo Gydan thuộc vùng bờ biển Siberia của Nga.
Công tác sản xuất khí đốt tại mỏ này dự kiến sẽ bắt đầu vào khoảng năm 2023.
Trước đó, hai nhà lãnh đạo đã gặp gỡ tại tỉnh Yamaguchi, miền Tây Nhật Bản, để thảo luận về vấn đề tranh chấp lãnh thổ kéo dài nhiều thập niên qua tại khu vực quần đảo Nam Kuril hiện do Nga kiểm soát, mà Nhật Bản cũng tuyên bố chủ quyền.
và gọi là vùng lãnh thổ phương Bắc.
そ してま た地元 の 皆様 が 温か い、Mặc dù hai bên chưa đưa ra được thống nhất chung trong vấn đề này, nhưng có thể thấy đây là nền tảng cho các lần thảo luận tiếp theo, nhất là trong bối cảnh hai bên đã đạt được nhiều thỏa thuận quan trọng trong hợp tác kinh tế. В Нагано провели обстоятельные переговоры с
Liên quan đến việc Quốc hội Hàn Quốc thông qua kiến nghị luận tội Tổng thống Park Geun-hye, nhiều nhân vật lãnh đạo của đảng Saenuri cầm quyền ở Hàn Quốc, trong đó có Chủ tịch đảng Lee Jung-hyun.
Đã từ chức tập thể trong bối cảnh cuộc đấu tranh giữa các phái trong nội bộ đảng này đang gia tăng.
Các thành viên của Hội đồng tối cao của Saenuri, hầu hết những người thuộc phái trung thành với bà Park Geun-hye, đã quyết định từ chức sớm hơn dự kiến, ban đầu là vào tuần tới, sau khi nghị sĩ Chung Woo-taek thuộc phái này trước đó cùng ngày được bầu làm nhà lãnh đạo của các nghị sĩ của đảng tại Quốc hội.
Sau vụ từ chức tập thể này, ông Chung Woo-taek dự kiến sẽ trở thành nhà lãnh đạo lâm thời của Saenuri.
Trong khi đó, các công tố viên cùng ngày cho biết có kế hoạch khám xét và lục soát một số khu vực nhất định tại phủ tổng thống.
Bất chấp sự ngăn cản từ lực lượng cận vệ của bà Park. Họ đang xem xét kỹ lưỡng luật pháp nhằm hợp pháp hóa việc khám xét, đồng thời cho biết giới chức Hàn Quốc cũng đang có kế hoạch thẩm vấn bà Park Geun-hye.
Động thái tăng lãi suất ở Mỹ có thể khiến Trung Quốc gặp khó khăn trong việc quản lý khoản nợ đang bùng nổ.
Các chuyên gia nhận định để duy trì tốc độ tăng trưởng, Trung Quốc ngày càng bị phụ thuộc vào tín dụng, trong khi cố gắng kìm nén dòng vốn chảy ra khỏi biên giới sang những thị trường màu mỡ hơn ở Mỹ.
Giới chuyên gia nhận định việc Fed duy trì đà tăng lãi suất như hiện nay thì quốc gia chịu tổn hại nhất sẽ là Trung Quốc.
Trong năm ngoái, Trung Quốc được nhận định liên tục chuyển từ bong bóng này đến bong bóng khác, từ hàng hóa đến chứng khoán và gần đây là bất động sản.
Đây không phải là con đường bền vững để tăng trưởng, đặc biệt khi khối lượng nợ của Trung Quốc trong 5 năm nay đã chiếm 60% nền kinh tế.
Đối với Trung Quốc, Fed tăng lãi suất khiến Bắc Kinh càng phải gồng mình để kiểm soát dòng vốn không chảy ra khỏi biên giới khi đồng nhân dân tệ giảm so với đồng đô la Mỹ.
Nếu dòng vốn chảy ra khỏi Trung Quốc quá ồ ạt, Bắc Kinh sẽ phải cần rất nhiều tiền để giữ tốc độ tăng trưởng GDP 6%.
Theo số liệu từ IMF, kể từ năm 2010, tốc độ tăng trưởng của Trung Quốc liên tục giảm, trong khi quy mô nền kinh tế tăng gần 10%.
Thực hiện cam kết bình đẳng giới tại Liên Hợp Quốc, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc vừa nhận chức Antonio Guterres đã bổ nhiệm ba nữ quan chức cho các vị trí quan trọng trong cơ quan quốc tế địa phương lớn nhất thế giới này.

Ông Guterres đã chỉ định Bộ trưởng Môi trường Nigeria, bà Amina Mohamed, giữ chức Phó Tổng thư ký Liên Hợp Quốc.
Bà Mohamed, 55 tuổi, từng là cố vấn đặc biệt của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc sắp mãn nhiệm Ban Ki-moon về quy hoạch phát triển sau năm 2000.
Vị trí trợ lý Tổng thư ký được trao cho Thứ trưởng Ngoại giao Brazil phụ trách vấn đề châu Á và Thái Bình Dương, bà Maria Luisa Ribeiro Viotti.
Tuổi, bà Viotti đã có nhiều đóng góp quan trọng giúp định hình vai trò của Brazil.
Trong nhóm các nền kinh tế mới nổi hàng đầu thế giới BRICS.
Cuối cùng là bà Kyung Wha Kang, người Hàn Quốc, 61 tuổi, được chọn vào vị trí cố vấn đặc biệt về chính sách của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc.
Bà Kang từng giữ chức trợ lý Tổng thư ký về vấn đề nhân đạo từ tháng 4 năm 2013 và là Phó Cao ủy Liên Hợp Quốc về vấn đề nhân quyền từ tháng 1 năm 2007 đến tháng 3 năm 2013.
Anh đã trở thành quốc gia đầu tiên trên thế giới chính thức hợp pháp hóa phương pháp thụ tinh trong ống nghiệm.
Hướng tới việc cho ra đời những đứa trẻ từ một cha và hai mẹ, hay còn gọi là IVF.
Trong quá trình này, phôi sẽ tiếp nhận ADN nhân thông thường của cặp cha mẹ, cũng như tiếp nhận một phần nhỏ ADN ti thể khỏe mạnh do một phụ nữ hiến tặng.
Qua đó cho phép những phụ nữ gặp các vấn đề bất thường gây bệnh trong gen ti thể vẫn có thể sinh con mang gen di truyền nhưng không mắc bệnh ti thể.
Một phụ nữ mắc bệnh ti thể thường có nguy cơ sinh con mắc các vấn đề nguy hiểm ở tim, gan, rối loạn.
Chức năng não bộ, gây mù hoặc teo cơ. Hiện trên thế giới, cứ 6.500 trẻ lại có một trẻ bị ảnh hưởng bởi căn bệnh này.
Có ý kiến phản đối IVF do lo ngại rằng đây có thể là bước khởi đầu cho công nghệ chế tạo gen người.
Và có thể dẫn đến việc cho ra đời các em bé mang những đặc tính mong muốn nào đó.
Tuy nhiên, cơ quan quản lý nghiên cứu phôi thai và thụ thai ở người của Anh nhấn mạnh phương pháp này sẽ chỉ được phép áp dụng nhằm mục tiêu chính là giúp các gia đình có người mắc bệnh ti thể.
Không thể điều trị được vẫn có cơ hội.